Đắk Lắk đang phối hợp cùng các cơ quan liên quan để đấu tranh lấy lời khai làm rõ vai trò của từng đối tượng và những người có liên quan. Lực lượng công an cũng thu giữ tang vật vũ khí gồm 4 khẩu súng quân dụng, 4 khẩu súng tự chế, gần 200 viên đạn, 2 quả lựu đạn, dao, hung khí tự chế và các loại, rất nhiều tài liệu tang vật khác.
Theo ghi nhận, hiện tình hình tại hai xã xảy ra vụ việc và toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại bình thường.
Tại Ủy ban nhân dân xã Ia Tiêu và Ia Kater hiện đang khắc phục sửa chữa những hư hại để sớm trở lại làm việc phục vụ người dân địa phương.
Vụ việc xảy ra đã khiến người dân rất bàng hoàng phẫn nộ về những hành động tàn bạo của các đối tượng.
Bằng nhiều biện pháp quyết liệt như truy quét, đấu tranh kịp thời và hiệu quả của lực lượng chức năng, cộng với công tác tuyên truyền trấn an dư luận nhân dân.
Cho đến nay, bình yên đã trở lại trên các thôn buôn và cuộc sống của người dân cũng đã dần ổn định.
7 ngày trước, khi nghe tin vụ tấn công xảy ra ở xã nhà, chị Hờ Tân Cờ Nun.
Cũng rất hoang mang lo lắng và chấp hành việc ở yên tại nhà.
Đến nay, khi có lực lượng chức năng tuần tra truy quét và bắt giữ nhiều đối tượng, bà con đã yên tâm hơn và cùng nhau lên nương rẫy làm việc.
sau những vụ việc thì buôn làng sẽ tiếp tục đoàn kết để phát triển làm ăn
Buôn làng sẽ tiếp tục đoàn kết để phát triển làm ăn, không hoang.
Mang. Buôn làng tin tưởng Đảng và Nhà nước. Trong trường hợp có những người lạ xuất hiện thì báo với chính quyền địa phương.
Trái với cảnh vắng vẻ mấy ngày trước, tuyến đường các xã đã đông đúc trở lại.
Bà con cùng nhau ra đồng, lên nương rẫy.
Nhiều người cũng cố gắng hỗ trợ cơ quan chức năng thực thi nhiệm vụ như nấu cơm, cung cấp lương thực để ủng hộ cán bộ chiến sĩ, lực lượng làm nhiệm vụ.
Trước đây trong buôn làng chưa có vụ việc nào như vậy.
Bà con trong buôn làng rất buồn khi vụ việc xảy ra và cùng bảo nhau đây là việc làm sai trái và cẩn trọng, không để kẻ xấu dụ dỗ.
Bây giờ bà con trở lại cuộc sống bình thường.
Làm việc và sản xuất.
Người dân đã cùng có những cái ý thức rất cao là góp ý và xây dựng trong cái công tác là vây bắt và thể hiện cái tinh thần đại đoàn kết.
Đã bỏ công sức nấu ăn miếng nước lúc đói lúc khát là đã giúp đỡ các cái lực lượng để là trong cái công hoàn thành tốt các cái nhiệm vụ.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Đắk Lắk, tình hình an ninh trật tự tại toàn tỉnh.
Đã trở lại trạng thái bình thường.
Các sinh hoạt xã hội thường lệ không có gì thay đổi.
Nhịp sống đã trở lại trên các buôn làng Tây Nguyên.
Liên quan đến vụ hành hung phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Phạm Văn Phương.
Chú tỉnh Nam Định là chủ cửa hàng quạt Khánh Phương và Lê Văn Hưng chú tại tỉnh Vĩnh Phúc, nhân viên cửa hàng về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 6, khi nhóm phóng viên Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Nội triển khai máy quay ghi hình về việc.
Người dân đi mua sản phẩm quạt tích điện tại khu vực vỉa hè trước số 16 Đông Các, phường Ô Chợ Dừa.
Thì một đối tượng ra yêu cầu không được quay phim.
Giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn, đối tượng đã đấm đá vào phóng viên quay phim của Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội.
Thấy phóng viên đang nằm dưới đất, thêm một đối tượng khác cũng đã xông vào hành hung.
Nhóm phóng viên sau đó đã đến công an phường Ô Trợ Dừa trình báo sự việc và hai đối tượng đã bị triệu tập.
Sau đó tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy hoạt động liên tỉnh vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đấu tranh triệt xóa thành công, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ một số loại ma túy.
Theo đó, khám xét nơi ở của đối tượng Bùi Quang Hiển tại phường Cầu Kho, quận 1, tp Hcm.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 7 bịch ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Một bịch ni lông có chứa nhiều viên và chất bột màu xám, 10 gói ni lông màu vàng trắng đen.
Hiển thừa nhận số tăng vật trên đều là ma túy.
Trước đó, cùng đường dây, Nguyễn Thanh Tấn đã bị bắt quả tang cất giấu ba bịch ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Tiếp tục đấu tranh, cơ quan chức năng đã bắt giữ đối tượng Trần Minh Hải.
Thu giữ 7 bịch ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng và 10 viên nén màu xanh.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an thị xã Bình Minh.
Và công an xã Đông Thành đã bắt quả tang điểm đánh bạc với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một khu đất trống trên địa bàn ấp Đông Hòa 2, xã Đông Thành, thị xã Bình Minh.
Tổ công tác đã bắt quả tang 10 đối tượng có liên quan đến vụ đánh bạc.
Điểm đá gà ăn thua bằng tiền này được xác định là do Thái Văn Mười sinh năm 1987, ngụ tại địa phương tổ chức.
Những người tham gia đá gà chủ yếu là người sinh sống tại địa phương.
Tại hiện trường, lực lượng đã tạm giữ nhiều tăng vật là 8 xe mô tô và tổng số tiền hơn 21 triệu đồng.
Vụ việc đã được bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, song dưới sự chỉ đạo trực tiếp của lãnh đạo công an tỉnh, sự vào cuộc quyết liệt của công an các đơn vị địa phương.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay, lực lượng công an Đắk Nông đã liên tiếp phát hiện đấu tranh triệt phá.
Nhiều nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Mới đây, Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã đấu tranh triệt phá một nhóm chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đồng thời tạm giam một nhóm đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Riêng Võ Vini và Võ Vino còn bị khởi tố thêm về hành vi đưa hối lộ.
Từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, nhóm đối tượng này đã thực hiện.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản khoảng 3.000 người dân trên địa bàn toàn quốc.
Chủ yếu là người lớn tuổi có tiền sử mắc một số bệnh xương khớp, tiểu đường.
Với tổng số tiền chiếm đoạt khoảng 25 tỷ đồng. Cũng đưa mấy cái tin nhắn, đưa mấy cái lời nói trong cái cuộc ghi âm á, thì công an báo nói là không có đâu.
Có cái ông nào mà tên ông Chương hết á, không có cái thanh tra giao thông nào tên ông Chương hết á, lừa rồi. Thì vậy mới thấy vậy mới chạy lên là báo với công an. Công an thành phố Gia Nghĩa đã thu giữ 157.
Bảy điện thoại di động, 38 máy tính xách tay, một máy tính bảng, một máy tính để bàn.
Ba CPU, ba máy in, một máy đếm tiền, hai con dấu, nhiều sổ sách tài liệu liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn triệu đồng và gần 30 tấn hàng hóa phục vụ cho việc lừa đảo và nhiều đồ vật, tài sản, tài liệu khác có liên quan.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng như là nhằm che giấu nhân thân.
các đối tượng sử dụng tên giả mã số nhân viên
Sử dụng tên giả, mã số nhân viên để làm việc tại công ty và các đối tượng làm việc cùng một văn phòng, tuy nhiên là không được tên tuổi, địa chỉ thật của nhau mà chỉ gọi bằng mã số.
Thứ hai là các đối tượng sử dụng các phần mềm để gọi điện cho bị hại, thông qua máy tính để gọi điện cho bị hại.
Thời gian qua, công an các huyện Cư Rút, Đắk Rờ Lấp và Đắc Minh cũng đã đấu tranh triệt phá 4 nhóm chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng chục người dân trong và ngoài tỉnh.
Với số tiền nhiều tỷ đồng bằng thủ đoạn lừa bán hàng trên mạng, tự xưng là nhân viên ngân hàng xác nhận chủ tài khoản bị mất.
Với phương châm lấy phòng ngừa là chính, bên cạnh việc tập trung làm tốt công tác điều tra khám phá vụ án, bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Lực lượng công an các cấp trên địa bàn toàn tỉnh đã và đang tăng cường đẩy mạnh công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức về phương thức, thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng trên không gian mạng.
Để người dân mở rộng hiểu biết và nâng cao ý thức cảnh giác.
Người dân hết sức cảnh giác khi giao dịch trên không gian mạng cũng như là giao dịch qua điện thoại với bất kỳ các cái hình thức nào như khuyến mại, trúng thưởng.
Hay là việc làm hay là cho vay không lãi suất, vân vân, nhằm hạn chế cái hoạt động của đối tượng cũng như là cảnh giác để tránh phòng ngừa và tránh mất cái tài sản của mình.
để đấu tranh
Để đấu tranh phòng ngừa có hiệu quả với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Đồng thời khi phát hiện đối tượng nghi vấn, sự việc nghi vấn, cần liên hệ trình báo ngay với cơ quan công an nơi gần nhất để ngăn chặn, điều tra xử lý kịp thời theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, một vụ sạt lở nghiêm trọng đã xảy ra vào đêm ngày hôm qua.
Khi một gia đình đang ngủ thì ta luy đất đá cao 7 mét đổ sập vùi lấp.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng đã khẩn trương tiếp cận hiện trường cứu nạn cứu hộ hai nạn nhân.
Trước đó vào lúc 23 h 30 phút ngày 17 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ nhận được tin báo về việc một gia đình 4 người đang ngủ thì bất ngờ bị ta luy nứt vỡ đổ sập vào nhà, vùi lấp các thành viên thuộc địa bàn thôn Ánh Mai 1, xã Lộc Châu.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 3 đã xuất 3 xe cùng 18 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường khẩn trương thực hiện các biện pháp giải cứu nạn nhân.
Thông tin tại hiện trường, hai cháu bé nằm ngoài cùng bị tác động ít.
Được người dân hỗ trợ ra ngoài, người vợ nằm giữa bị vùi lấp hoàn toàn, may mắn sống sót nhờ một khe nhỏ, còn người chồng nằm trong cùng đã tử vong.
Khẩn trương xác định vị trí chính xác, lực lượng công an đã triển khai ngay các thiết bị kích thủy lực để chống đỡ, cố định các cấu kiện, ngăn không cho đất đá tiếp tục sạt lở.
Đồng thời tổ chức công tác cứu nạn cứu hộ, ưu tiên cứu nạn nhân còn sống ra khu vực an toàn.
Sau 2 giờ đồng hồ, nạn nhân nữ đã được sơ cứu khỏi khu vực sạt lở và được chuyển đến Bệnh viện 2 Lâm Đồng cấp cứu.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày, Đến 3 giờ sáng ngày 18 tháng 6, lực lượng cứu hộ mới tìm thấy thi thể của nạn nhân Nam và hiện nguyên nhân của vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.